Thưa quý vị và các bạn, mặc dù nghị quyết 128 đã nới lỏng các biện pháp phòng dịch.
Nhưng rất nhiều địa phương, trong đó có thành phố Hà Nội, chưa thực hiện một cách hiệu quả.
Hà Nội đang là vùng xanh, thành phố có xe khách đi đến hầu hết các tỉnh thành trong cả nước.
Nhưng do quy định quá ngặt nghèo nên hoạt động vận tải hành khách vẫn bị tê liệt.
Sau khi Bộ Giao thông Vận tải có chủ trương cho xe khách hoạt động trở lại.
Thành phố Hà Nội đã ban hành văn bản chấp thuận cho một số tỉnh được phép chạy trên địa bàn thành phố.
Tuy nhiên, điều kiện thành phố Hà Nội đưa ra là trên mỗi tuyến chỉ được phép hoạt động 5% lượt chuyến.
Khi hoạt động xe không được chở khách quá 50 số ghế, hành khách tiêm một hoặc hai mũi vaccine và phải có test covid mười chín âm tính.
Quy định trên đã được thành phố đưa ra vào tuần qua, nhưng có mặt tại bến xe Mỹ Đình vào sáng nay.
Phóng viên ghi nhận bến xe rộng 3,2 hectare, chỉ có duy nhất một xe khách của nhà xe Tám Nghĩa chạy tuyến Mỹ Đình.
Cao Bằng hoạt động.
Ông Lê Văn Tiến, đại diện nhà xe Tám Nghĩa cho biết, đơn vị ông là nhà xe duy nhất chạy trên tuyến Mỹ Đình, Cao Bằng.
Từ khi Hà Nội cho phép đến nay.
Đại diện nhà xe này thông tin thêm, các nhà xe khác không dám chạy vì điều kiện ngặt nghèo từ phía thành phố Hà Nội.
Ngoài ra, hành khách mặc dù đã tiêm vaccine nhưng khi lên xe vẫn phải test covid mười chín, khống chế số lượng người trên xe.
Nên doanh nghiệp không thu được đủ chi phí để hoạt động.
Lãnh đạo bến xe Mỹ Đình cho biết.
Bình thường, bến xe có 900 lượt xe xuất bến một ngày, phục vụ khoảng 8.000 lượt hành khách đi đến các tỉnh phía Bắc.
Nhưng từ khi thành phố cho bến xe khách hoạt động trở lại đến nay.
Bến xe chỉ ghi nhận có một nhà xe đi vào hoạt động và nhận thêm một nhà xe chạy tuyến Hà Giang.
Tại bến xe Yên Nghĩa, bến xe có diện tích hơn 7 hectare.
Nhưng hiện mỗi ngày chỉ có hai xe khách chạy tuyến Điện Biên, Sơn La hoạt động.
Tại bến xe Giáp Bát, tuy xe khách chạy tuyến Lạng Sơn được vào bến hoạt động.
Nhưng lãnh đạo bến xe này cho biết, gần một tuần qua, bến xe không ghi nhận bất kỳ xe khách tuyến Lạng Sơn nào.
Ông Bùi Danh Liên, Phó Chủ tịch Hiệp hội Vận tải Hà Nội cho biết.
Trong bối cảnh phòng chống dịch thì việc test covid và xe chỉ chở khách bằng 50% số ghế.
Doanh nghiệp có thể tuân thủ và hoạt động cầm chừng.
Tuy nhiên, xe chỉ chạy 5% số lượt chuyến đã đăng ký thì khó thực hiện.
Vì để hoạt động được với tuyến có cửa ly trên 200 km.
Thì doanh nghiệp cần ít nhất hai xe chạy một lượt.
Với doanh nghiệp chỉ có 3 đến 5 xe thì nếu chạy đã là 50% lượt chuyến, vi phạm quy định.
Rõ ràng, những quy định như chỉ chạy 5% số lượt, tiêm một hoặc hai mũi vaccine.
Phải có test covid âm tính đã khiến các nhà xe mất động lực trở lại.
Nhà xe không thể nào duy trì chi phí hoạt động với lượng khách quá ít ỏi.
Dẫu số lượng chuyến chạy Hà Nội liên tỉnh hiện không hề thiếu.
Trước đó, Phó Chủ tịch UBND tp Hà Nội Nguyễn Mạnh Quyền.
Đã ký văn bản về việc triển khai theo lộ trình.
Thí điểm hoạt động vận tải hành khách bằng đường sắt, đường bộ.
Với đường sắt, triển khai thí điểm theo quy định tạm thời của Bộ Giao thông Vận tải.
Từ ngày 13 tháng 10, có hai tuyến đi và đến Hà Nội.
Gồm Hải Phòng, Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội.
Các tuyến khác thực hiện theo lộ trình thí điểm của Bộ Giao thông Vận tải.
Về vận tải hành khách, phối hợp thống nhất với các tỉnh thành phố.
Để tổ chức các tuyến đi đến như Quảng Ninh, Lạng Sơn, Cao Bằng, Hà Giang.
Lào Cai, Lai Châu, Sơn La với số chuyến bằng 5% số chuyến của các đơn vị.
Hoạt động trên tuyến theo biểu đồ đã được Sở Giao thông Vận tải Hà Nội công bố.
Về vận chuyển hàng hóa, vận chuyển hành khách bằng xe buýt, taxi.
Thành phố Hà Nội giao Sở Giao thông Vận tải hướng dẫn tổ chức thực hiện theo quy định.
Của bộ ngành liên quan và theo công điện số 21 của Chủ tịch UBND tp Hà Nội.
Vào chiều ngày 13 tháng 10.
Theo đó, từ 6 giờ sáng ngày 14 tháng 10, xe buýt, xe taxi được hoạt động trở lại.
Theo công suất và hướng tuyến do Sở Giao thông Vận tải hướng dẫn.
Ubnd tp Hà Nội giao công an thành phố phối hợp với Sở Giao thông Vận tải.
Thực hiện tăng cường kiểm tra, giám sát, đảm bảo hoạt động vận chuyển hành khách đúng quy định.
Xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm quy định về phòng chống dịch.
Đồng thời, sở cũng phối hợp với công an các tỉnh, thành phố khác có liên quan.
Để thực hiện giám sát phương tiện vận chuyển hành khách và công dân di chuyển.
Giữa các vùng nguy cơ, kịp thời nâng cao hiệu quả công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Vào ngày 12 tháng 10, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đề xuất xe buýt được phép hoạt động 50% biểu đồ chạy xe.
Xe taxi, xe công nghệ dưới 9 chỗ hoạt động 50% số lượng phương tiện được cấp phù hiệu còn hiệu lực.
Với xe ôm, bao gồm cả xe ôm công nghệ, Sở Giao thông Vận tải cho rằng.
Do không đảm bảo nguyên tắc 5K và khó truy vết khi có tình huống phát sinh liên quan đến f.
Nên đề xuất chưa cho phép hoạt động trở lại tại thời điểm này.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam cho biết, ngoài Hà Nội, đến chiều tối nay đã có thêm 7 tỉnh thành.
Chấp thuận kế hoạch cho xe khách hoạt động trở lại.
Đó là các tỉnh Con Tum, Vĩnh Long, Thanh Hóa, Lào Cai, Thái Bình, Thái Nguyên, Yên Bái, Quảng Ninh.
Trước đó, 7 địa phương đã đồng ý chạy xe khách liên tỉnh bao gồm Điện Biên.
Tp hcm, Đồng Nai, Bắc Giang, Quảng Trị, Quảng Bình, Ninh Bình.
Như vậy tính đến nay.
Đã có 15 địa phương đồng ý thí điểm chạy lại vận tải khách liên tỉnh.
Ngoài ra còn có 15 sở giao thông vận tải đang chờ ubnd tỉnh đồng ý với kế hoạch khôi phục lại tuyến.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam thông tin, vướng mắc nhất hiện nay là nhiều tỉnh đang vướng mắc.
Trong việc giả soát lái xe được tiêm đủ liều vaccine.
Do vậy, một số tuyến dù đã được khôi phục nhưng chưa chạy.
Rất nhiều tỉnh thành đã đồng ý khởi động lại tuyến xe khách đường dài.
Nhưng không ít địa phương hiện vẫn thuộc vùng dịch có diễn biến âm ỉ, khó lường, tiêu biểu là thành phố Hồ Chí Minh.
Vì vậy, Bộ Giao thông Vận tải đã tiến hành phân loại cấp độ dịch nhằm thực hiện các quy định riêng.
Phù hợp với từng vùng và từng địa phương.
Bộ Giao thông Vận tải thực hiện theo nguyên tắc phân loại 4 cấp độ dịch.
Bao gồm cấp 1 nguy cơ thấp bình thường mới, tương ứng với màu xanh.
Cấp 2 nguy cơ trung bình tương ứng với màu vàng.
Cấp 3 nguy cơ cao tương ứng với màu cam.
Cấp 4 nguy cơ rất cao, tương ứng với màu đỏ.
Phạm vi đánh giá cấp độ dịch từ quy mô cấp xã, khuyến khích đánh giá từ phạm vi, quy mô nhỏ nhất có thể.
Dưới cấp xã nhằm đảm bảo linh hoạt, hiệu quả.
Hành khách tham gia giao thông phải đáp ứng các yêu cầu tuân thủ thông điệp 5K.
Khai báo y tế theo quy định của Bộ Y tế.
Chỉ xét nghiệm y tế các trường hợp có một trong các biểu hiện triệu chứng sốt, ho, mệt mỏi.
Đau họng, mất vị giác và khứu giác, khó thở.
Đối với tất cả cấp độ dịch, chỉ yêu cầu xét nghiệm một trong các trường hợp.
Như có nghi ngờ hoặc có chỉ định điều tra dịch tễ từ địa bàn có dịch ở cấp ba.
Đến từ địa bàn có dịch ở cấp 4 hoặc cách ly y tế vùng phong tỏa.
Không yêu cầu xét nghiệm khi đi lại trong địa bàn.
Đối với người đã tiêm đủ liều vaccine và người đã khỏi bệnh.
Chỉ xét nghiệm một trong các trường hợp khi có yêu cầu điều tra dịch tễ.
Đến từ các địa bàn có dịch ở cấp 4 hoặc cách ly y tế vùng phong tỏa.
Việc xét nghiệm SARS cov 2 được thực hiện bằng RT PCR.
Hoặc test kháng nguyên nhanh có giá trị trong vòng 72 giờ kể từ khi nhận kết quả.
Với vận tải đường bộ, Bộ Giao thông Vận tải cũng đưa ra kế hoạch tổ chức vận chuyển.
Vận tải hành khách bằng xe ô tô.
Cụ thể, địa bàn có dịch ở cấp độ 1, cấp 2 tổ chức hoạt động vận tải hành khách.
Với tần suất bình thường.
Đối với địa bàn có dịch ở cấp 3, vận tải hành khách theo tuyến cố định liên tỉnh.
Bao gồm cả xe buýt có hành trình từ 2 tỉnh trở lên.
Sở Giao thông Vận tải hai đầu tuyến báo cáo Ủy ban nhân dân cấp tỉnh cho phép hoạt động tối đa.
Không vượt quá 50 số chuyến theo lưu lượng đã được sở công bố.
Số chuyến trên một tháng và có giãn cách chỗ trên phương tiện.
Không áp dụng giãn cách đối với xe dường nằm.
Vận tải hành khách theo tuyến cố định nội tỉnh, xe buýt taxi, hợp đồng.
Xe du lịch, vận chuyển học sinh, sinh viên không vượt quá 50% tổng số phương tiện.
Của đơn vị và có giãn cách chỗ trên phương tiện.
Với địa bàn có dịch ở cấp 4, dừng hoạt động vận chuyển hành khách bằng xe ô tô.
Gồm vận tải hành khách theo tuyến cố định liên tỉnh, nội tỉnh, xe buýt, hợp đồng, du lịch.
Trừ xe công nghệ dưới 9 chỗ sử dụng hợp đồng điện tử, vận chuyển học sinh, sinh viên.
Đối với xe taxi, xe công nghệ dưới 9 chỗ, xe hợp đồng, xe du lịch sử dụng hợp đồng điện tử.
Có vách ngăn với khách, thanh toán điện tử được phép hoạt động không vượt quá 20% tổng số phương tiện.
Của đơn vị và có giãn cách chỗ trên phương tiện.
Mặt khác, đơn vị kinh doanh vận tải hành khách bằng xe ô tô xây dựng và triển khai phương án tổ chức vận tải.
Bảo đảm tuân thủ quy định về kinh doanh, điều kiện kinh doanh vận tải bằng xe ô tô.
Và quy định về phòng chống dịch covid mười chín, nắm bắt thông tin về luồng tuyến, hành trình.
Cấp dịch do địa phương công bố, yêu cầu lái xe chạy đúng hành trình và chỉ dừng đỗ dọc đường.
Ăn uống, vệ sinh và đón trả khách tại các địa điểm theo quy định.
Trường hợp có hành khách đi từ địa bàn có dịch ở cấp 4, lái xe lập danh sách hành khách đi xe.
Hướng dẫn hành khách tự kê khai, bao gồm cả việc cập nhật bổ sung hành khách đi xe trên hành trình.
Sau gửi danh sách hành khách đi xe về Sở Giao thông Vận tải nơi đi, nơi đến và lưu trữ 21 ngày.
Kể từ ngày kết thúc chuyến đi để phục vụ công tác truy vết phòng chống dịch.
Khi có yêu cầu của cơ quan chức năng có thẩm quyền, bảo mật thông tin hành khách theo quy định của pháp luật.
Tại quyết định này, Bộ Giao thông Vận tải chỉ điều chỉnh các quy định tổ chức vận tải đối với ba lĩnh vực đường bộ.
Hàng hải và đường thủy nội địa.
Riêng hàng không và đường sắt tiếp tục thực hiện theo quyết định của Bộ Giao thông Vận tải đã ban hành cho đến ngày 20 tháng 10.
Bởi hiện nay tại nghị quyết số 128 vẫn chưa có hướng dẫn riêng cho lĩnh vực vận tải hàng không và đường sắt.
Hiện Bộ Giao thông Vận tải đã giao nhiệm vụ cho Cục Hàng không Việt Nam và Cục Đường sắt Việt Nam.
Có báo cáo sơ kết đánh giá thời gian thực hiện thí điểm tổ chức vận tải hành khách.
Đồng thời đề xuất phương án, kế hoạch tổ chức thực hiện giai đoạn tiếp theo.
Khẩn trương báo cáo bộ để xem xét, đánh giá và báo cáo Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch để xem xét, quyết định.
Vẫn còn rất nhiều rào cản cho việc khôi phục vận tải hành khách, đặc biệt là vận tải đường bộ liên tỉnh.
Hình thức vận tải này có lộ trình phức tạp, thiếu hệ thống kiểm dịch.
Quy cách hoạt động không đồng nhất như vận tải đường sắt và đường hàng không. Tuy nhiên, nhu cầu đi lại của hành khách đường bộ là rất lớn.
Cần những biện pháp và quy định mới để người dân cũng như các nhà xe có những chuyến đi mùa dịch an toàn. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào.